Bụi bẩn và nguy hiểm tới tính mạng dù chỉ là đi lại gần nhà, đó là tình cảnh mà người dân xã Trường Xuân, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình đang phải đối mặt mỗi ngày.
Bởi nơi đây mặc dù là tuyến đường liên xã, thế nhưng hàng ngày vẫn có tới hàng trăm lượt xe có tải trọng lớn chở vật liệu xây dựng qua lại, ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của người dân.
Gần 10 năm nay, gia đình bà Nguyễn Thị Vân và hàng chục hộ dân sống hai bên tuyến đường liên xã Trường Xuân, Xuân Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình phải sống trong cảnh nhà luôn khóa trái cửa do bụi bẩn, khiến cuộc sống của người dân ở đây gặp nhiều khó khăn.

tuy nhiên tình trạng bụi bẩn vẫn diễn ra và nguy cơ tai nạn vẫn luôn dình dập